Nắng thì bụi, mưa thì ngập nước.
Đó là nỗi bức xúc của nhiều hộ dân đang sinh sống trên các tuyến đường thi công giang dở.
Ở thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Tuyến đường Trần Phú ở thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh được tỉnh Quảng Trị phê duyệt đầu tư hơn 17 tỷ đồng.
Nhà thầu đã xây dựng được gần 50% khối lượng.
Thế nhưng nguồn vốn chỉ cấp được 5 tỷ đồng và con đường đang dang dở như thế này.
Không chỉ tuyến đường Trần Phú mà tuyến đường Trần Hưng Đạo và một số tuyến đường khác.
Ở thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh cũng nằm trong tình trạng như vậy. Mưa xuống là nước ngập không biết, nước ngập không biết chỗ nào là hồ gà mà chỗ nào là hồ voi. Có cái ông già đây chở con bé sau học lớp 5 lớp 6 đi qua đường đó là coi cháu rơi xuống nước luôn. Tuyến đường này thi công dở dang, mùa nắng bụi bặm và mùa mưa là bị ngập lụt gây ách tắc giao thông và có rất nhiều vụ tai nạn xảy ra.
Theo chỉ thị 1792 của Thủ tướng Chính phủ, đối với loại đường thuộc nhóm C thì trong 3 năm phải thực hiện xong.
Vậy mà nhiều tuyến đường trên địa bàn thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh được khởi công từ năm 2013 nay vẫn ngổn ngang như thế này.
Trên địa bàn huyện Vĩnh Linh còn nhiều tuyến đường rất khó khăn, đặc biệt là hai cái tuyến đường Trần Phú và Trần Hưng Đạo này.
Đã được đầu tư hơn 3 năm nay nhưng chưa hoàn thiện xong, khiến người dân vô cùng bức xúc, kiến nghị với cấp trên.
Tiếp tục đầu tư hai công trình này cho là người dân đi lại bớt khó khăn.
Không cống thoát nước, vỉa hè ngổn ngang, mùa mưa bão sắp đến, đây là nỗi lo lắng của nhiều hộ dân sống xung quanh các tuyến đường.
Ở thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Không biết con em đến khi nào mới hết cảnh đi học trên các tuyến đường, nắng thì bụi, còn mưa thì ngập lụt và mất an toàn giao thông như thế này.